nhưng cũng không đi bỏ phiếu hoặc không bỏ phiếu cho ai khiến ông biden có thể bị thất thế so với đối thủ
có thể thấy cả hai ứng viên đều có những cơ hội và thách thức riêng khi tham gia cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi bốn
việc dự đoán ứng viên có lợi thế hơn trong cuộc đua năm nay thậm chí còn khó hơn so với cách đây bốn năm
Thành tích kinh tế và sự ủng hộ của các cử tri trung thành là điểm mạnh của ông, bất kể biến động gì đang xảy ra trên thế giới, ở Ukraine, Israel, Syria hay eo biển Đài Loan.
từ nay cho đến ngày bầu cử chính thức để đưa ra quyết định cuối cùng cho lá phiếu của mình
Đều cho rằng điều này không mới và trong các cuộc thăm dò, rất nhiều người vẫn ủng hộ ông. Trong khi đó, điểm mạnh của Tổng thống Biden nằm ở cử tri đoàn tại.
chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất xoay quanh cuộc bầu cử tổng thống mỹ năm hai nghìn hai mươi bốn trong các video tiếp theo
Chỉ số lạm phát ở Mỹ đang giảm, nền kinh tế Mỹ nếu tiếp tục cải thiện trước ngày bầu cử tháng 11 tới sẽ tạo lợi thế cho Tổng thống Biden.
Về các hạn chế với Tổng thống Biden, giới quan sát cho rằng ông đang phải đối mặt với rất.